Mua bán ma túy và lấy căn hộ cho thuê để tổ chức sử dụng bay lắc.
Sáu bị cáo từ 19 đến 31 tuổi cùng trú tại quận Sơn Trà vừa bị Tòa án Nhân dân quận Sơn Trà.
Thành phố Đà Nẵng đưa ra xét xử về hành vi tổ chức sử dụng và mua bán trái phép chất ma túy.
Dạng sáng ngày 16 tháng 9 năm 2021, Công an quận Sơn Trà phối hợp với Công an phường An Hải Bắc.
Kiểm tra phòng 301 căn hộ Ruby House, bắt quả táng 5 bị cáo đang thả sức bay lắc.
Trên bàn có một đĩa xứ chứa ma túy ketamin và dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Qua thử test, 5 trong số 6 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Trước hội đồng xét xử, các đối tượng thừa nhận hành vi sai trái của mình.